Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đang lập hồ sơ xử lý các đối tượng Trương Văn Phượng.
Chú tại huyện Bình Chánh, tp hcm và Lý Khải Diệu.
Trú tại quận 6 tp hcm do có các hành vi vi phạm pháp luật về ma túy.
Vào lúc 21 h ngày 13 tháng 3, tại khu phố Kim Sơn, phường Kim Dinh, thành phố Bà Rịa.
Thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Phối hợp với công an phường Kim Dinh, thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Bắt quả tang đối tượng Trương Văn Phượng đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ hai gói ni lông.
Bên trong có chứa chất kết tinh không màu trong suốt.
Phượng khai là ma túy đá được cất giấu trong hộp đựng đồ cánh cửa bên phải.
Phía trước xe ô tô.
Làm việc với cơ quan công an, Trương Văn Phượng khai nhận số ma túy nói trên.
Được y mua của đối tượng Lý Khải Diệu vào khoảng 15 giờ cùng ngày.
Với giá 60 triệu đồng mang về để sử dụng.
Quá trình điều tra truy xét đến 1 giờ 45 phút ngày 14 tháng 3.
Tại huyện Bình Tân, tp hcm.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phối hợp với công an quận Bình Tân đã bắt giữ Lý Khải Diệu.
Khám xét nơi ở của đối tượng Diệu, cơ quan công an thu giữ 8 gói ni lông.
Bên trong có chứa chất kết tinh không màu trong suốt.
Diệu khai là ma túy đá.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Còn đến trưa ngày hôm nay, số nạn nhân trong vụ nghi là ngộ độc thực phẩm.
Do ăn thức ăn ở quán gà trên đường Bà Triệu thuộc phường Phương Xài.
Thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã tăng lên là 195 trường hợp.
Trong đó có trên 140 ca đã phải nhập viện điều trị.
Ca được các cơ sở y tế khám và kê đơn thuốc.
Và cho về nhà theo dõi ngoại trú.
Kết quả kiểm tra tại quán gà.
Chủ cơ sở đã xuất trình được giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh.
Giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Tuy nhiên, chủ cơ sở không xuất trình được hợp đồng mua bán.
Và các giấy tờ khác liên quan đến nguyên liệu thực phẩm.
Cơ sở không kiểm thức được ba bước và lưu mẫu thức ăn theo đúng theo quy định.
Việc xét nghiệm các mẫu bệnh phẩm, mẫu thức ăn đến chiều nay vẫn chưa hề có kết quả.
Do vậy, cơ quan chức năng chưa xác định được nguyên nhân nhiều người nhập viện.
Do ăn thức ăn ở quán gà nói trên.
Vào sáng ngày hôm nay 14 tháng 3, phiên tòa xét xử bà Trương Mỹ Lan và đồng phạm.
Trong vụ án Vạn Thịnh Pháp sẽ tiếp tục với phần xét hỏi.
Một thẩm phán dự khuyết sẽ tham gia hội đồng xét xử để thay thẩm phán bận công tác đột xuất.
Và tại phiên xét xử sáng nay, bị cáo Đỗ Thị Nhàn khai có nhận 5,2 triệu đô la Mỹ.
Xong thì mang về quê để cất giấu.
Thẩm phán Lê Công Huân vì công tác đột xuất.
Nên không tiếp tục tham gia hội đồng xét xử.
Thẩm phán Đoàn Thị Hương Giang là thẩm phán dự khuyết sẽ thay thẩm phán Huân.
Tiếp tục tham gia xét xử vụ án.
Ngày hôm nay tại tòa, bị cáo Nguyễn Văn Hưng.
Cựu phó chánh thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng.
Thừa nhận cáo trạng truy tố bị cáo là đúng.
Xong, bị cáo Hưng quả quyết không chỉ đạo Đỗ Thị Nhàn cũng như đoàn thanh tra.
Hiện bị cáo Nguyễn Văn Hưng đang bị xét xử về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Tại tòa, khi được luật sư thẩm vấn, bà trả lời thấy xấu hổ vì hành động nhận hối lộ.
Và mong muốn khắc phục hậu quả vụ án.
Đỗ Thị Nhàn cho biết sau khi nhận tiền hối lộ từ Võ Tấn Hoàng Văn.
Thì đem về quê cất giữ và chưa sử dụng.
Bị cáo Nhàn cũng trả lời trước tòa có bằng chứng về các chỉ đạo của bị cáo Nguyễn Văn Hưng.
Về việc thanh tra SCB.
Về số tiền 5,2 triệu đô la Mỹ đưa hối lộ cho bị cáo Đỗ Thị Nhàn.
Thực hiện chỉ đạo của Trương Mỹ Lan.
Võ Tấn Hoàng Văn cùng với lái xe riêng nhiều lần dùng ô tô chở 5,2 triệu đô la Mỹ.
Đến đưa cho bà Nhàn tại phòng làm việc trong trụ sở ngân hàng nhà nước.
Và tại nhà riêng của bà Nhàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Mã Thị Yên, sinh năm 1993, trú tại tỉnh Bắc Giang về tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.

Không có việc làm và cần tiền tiêu xài cá nhân, Yên đã tạo lập một tài khoản Facebook.
Tham gia vào các hội nhóm để tìm kiếm khách hàng đang có nhu cầu mua các sản phẩm sữa.
Và thực phẩm chức năng để chào mời với giá rẻ hơn thị trường.
Khi khách hàng chuyển tiền thành công, Yên đã rút toàn bộ số tiền.
Đồng thời cắt liên lạc với khách hàng và đơn vị cung cấp sản phẩm.
Với thủ đoạn trên, Yên đã lừa đảo một bị hại trên địa bàn thành phố Thái Nguyên.
Với tổng số tiền chiếm đoạt là trên 8.300.000 đồng.
Lực lượng quân nhân và người dân vừa cứu sống được một người phụ nữ tại Đắk Lắk.
Đi lạc và rơi xuống giếng sâu khoảng 20 mét suốt 2 ngày đêm.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều ngày 13 tháng 3, người dân đi làm rẫy trên địa bàn xã Bình Thuận.
Thì phát hiện bên dưới một chiếc giếng sâu hơn 20 mét có một người nên hô hoán tìm người tới ứng cứu.
Rất may thời điểm này lực lượng quân đội đang làm nhiệm vụ gần đó liền chạy tới.
Cùng với người dân làm thành dòng dọc đưa xuống giếng.
Để cứu người phụ nữ này.
Sau vài phút triển khai cứu hộ, người phụ nữ đã được đưa lên mặt đất an toàn.
Và được đưa đến bệnh viện kiểm tra sức khỏe.
Nạn nhân được xác định là người phụ nữ 52 tuổi trú tại xã Ea Tua, thành phố Buôn Ma Thuột.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đỗ Trọng Anh là giám đốc công ty.
Cổ phần Thương mại Du lịch Quốc tế Hoàng Anh về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Kết quả điều tra ban đầu xác định.
Có mối quan hệ quen biết từ trước nên khoảng cuối tháng 9 năm hai nghìn.
Đối tượng tên Long, quốc tịch Trung Quốc, không rõ nhân thân địa chỉ sang Việt Nam.
Chủ động hẹn gặp và trao đổi thống nhất với Đỗ Trọng Anh về việc tìm người đi Hàn Quốc.
Lao động bằng hình thức du lịch từ Việt Nam sang Trung Quốc.
Rồi vượt biên trái phép bằng thuyền sang Hàn Quốc với chi phí là 13.000 đô la Mỹ một người.
Thông qua các mối quan hệ và các ứng dụng mạng xã hội.
Đỗ Trọng Anh đã liên hệ cấu kết với nhiều đối tượng ở nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Để tìm các công dân có nhu cầu đi Hàn Quốc lao động với chi phí từ 15.000 đến 20.000 đô la Mỹ một người.
Ngày 17 tháng 10 năm 2023, Đỗ Trọng Anh đưa 30 công dân xuất khẩu xuất cảnh sang Trung Quốc và bàn giao cho Long.
Ngày 23 tháng 10 năm 2023, Long tổ chức cho 30 công dân này vượt biển bằng thuyền từ Trung Quốc sang Hàn Quốc.
Thì bị cơ quan chức năng Trung Quốc phát hiện bắt giữ.
Phòng An ninh điều tra Công an Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đỗ Trọng Anh.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Vũ Thị Phương, Hoàng Thị Phương.
Trần Thị Chiến, Nguyễn Thị Hằng và Võ Công Sơn về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Với hành vi sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, Huỳnh Văn Cán trú tại thành phố Đà Nẵng.
Và Đang Thanh Ẩn chú tại tỉnh Ninh Thuận vừa bị công an tỉnh Ninh Thuận khởi tố bị can và khám xét nơi ở, nơi làm việc.
Huỳnh Văn Cán là phó giám đốc công ty cổ phần Hoàng Hưng Nhân có trụ sở tại phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Từ năm 2019 đến nay, công ty cổ phần Hoàng Hưng Nhân đã tham gia đấu thầu và trúng gói thầu thi công xây dựng dự án đầu tư xây dựng.
Và phát triển hệ thống cung ứng dịch vụ y tế tuyến cơ sở tại tỉnh Ninh Thuận.
Dưới sự chỉ đạo của Huỳnh Văn Cán, Đàng Thanh Ẩn là nhân viên kỹ thuật và là chỉ huy trưởng công trình của công ty.
Đã lấy thông tin một số người trong tổ đội thi công rồi liên hệ mua các văn bằng, chứng chỉ, giấy chứng nhận giả trên mạng xã hội.
Để tập hợp đưa vào hồ sơ dự thầu gồm 10 giấy chứng nhận an toàn vệ sinh lao động, an toàn vệ sinh môi trường.
Ba chứng chỉ đào tạo hành nghề với giá 800 đến 1,2 triệu đồng một chứng chỉ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận đã ra quyết định tạm giam đối với Huỳnh Văn Cán.
Và quyết định cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đàng Thanh Ẩn để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã làm rõ ba đối tượng là thủ phạm trong vụ cướp giật 1 tỷ đồng xảy ra vào ngày 8 tháng 3 trên địa bàn phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Viên.
Lực lượng công an đã bắt giữ Nguyễn Hoài Nam trú tại quận Hà Đông, thành phố Hà Nội, Nguyễn Văn Hùng trú tại tỉnh Hải Dương.
Và đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Dương Đức Luân, trú tại tỉnh Thanh Hóa.
Đến nay thì đối tượng Nguyễn Hoài Nam đã ra đầu thú, Nguyễn Văn Hùng đã bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Hùng và Nguyễn Hoài Nam khai nhận do nợ nần nhiều và thiếu tiền tiêu xài cá nhân.
Nên ba đối tượng tham gia nhóm Facebook Hội những người vỡ nợ muốn làm việc liều toàn quốc.
Sau đó thì ba đối tượng hẹn gặp gỡ bàn bạc thống nhất và thực hiện nhiệm vụ cướp giật tài sản của những người rút tiền.
Tại các ngân hàng ở địa bàn thành phố Vĩnh Yên của tỉnh Vĩnh Phúc.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, Lê Văn Lượng, trú tại tỉnh Thanh Hóa vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang tạm giữ.
Vào tối ngày 12 tháng 3, qua công tác nắm tình hình, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Rạch Giá đã phát hiện đối tượng Lượng.
Có biểu hiện hoạt động liên quan đến tín dụng đen tại nơi tạm trú thuộc khu phố 5 phường Vĩnh Lạc nên tiến hành bắt quả tang.
Lượng đang thu tiền lãi của người vay.
Tại cơ quan công an, Lượng khai nhận từ tháng 2 năm 2023 đến ngày bị bắt.
Lượng đã cho một người đàn ông ở thành phố Rạch Giá vay 5 lần với số tiền 400 triệu đồng.
Lãi suất cho vay là 1% một ngày, tương đương với 365% một năm, gấp 18,5 lần so với lãi suất quy định.
Thu số tiền lãi của người này là 346 triệu đồng.
Công an thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi vừa bắt đối tượng cò đất có hành vi làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hàng chục người dân.
Năm 2023.
Đối tượng Huỳnh Ngọc Thu, 56 tuổi, ở thôn Phước Nhơn, xã Phổ Nhơn, thị xã Đức Phổ.
Là có đất đã tự xưng có mối quan hệ với quan lớn, nhận làm sổ đỏ cho người dân có nhu cầu.
Để lấy lòng tin của nạn nhân, Thu dẫn chủ đất đến các văn phòng trụ sở làm thủ tục công chứng.
Sau đó đối tượng bí mật lên mạng xã hội đặt giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Rồi giao cho người dân để lấy toàn bộ số tiền đã giao kèo nhận làm sổ đỏ trước đó.
Với thủ đoạn trên, đối tượng đã lừa hàng chục người dân ở thị xã Đức Phổ để chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Công an thị xã Đức Phổ đã khởi tố Huỳnh Ngọc Thu với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Do nợ nần nhiều và thiếu tiền tiêu xài cá nhân nên ba đối tượng tham gia nhóm Facebook.
Hội những người vỡ nợ muốn làm việc liều toàn quốc.
Từ đó bàn bạc để thực hiện hành vi phạm tội.
Vào ngày hôm qua 13 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc cho biết là đã làm rõ.
Ba đối tượng này là thủ phạm của vụ cướp giật 1 tỷ đồng xảy ra vào ngày 8 tháng 3.
Trên địa bàn phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên.
Đến nay đã bắt giữ được hai đối tượng và đã ra quyết định truy nã đối với một đối tượng còn lại.
Vào khoảng 15 h 40 phút ngày 8 tháng 3, một người phụ nữ ở huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đến một ngân hàng trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên rút 1 tỷ đồng.
Khi rời khỏi ngân hàng đi về, đến đường Mê Linh thuộc địa bàn phường Liên Bảo, Vĩnh Yên.
Người này bị hai đối tượng đi xe mô tô từ phía sau áp sát, giật túi tiền rồi tẩu thoát.
Ngay sau khi nhận được tin báo về vụ việc, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ ngay lập tức triển khai lực lượng, tổ chức đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Điều tra truy xét, chỉ trong thời gian ngắn đã xác định được ba đối tượng là thủ phạm gây án.
Gồm Nguyễn Văn Hùng, Nguyễn Hoài Nam và Dương Đức Luân. Sau hơn 20 giờ, từ việc áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, đồng thời được sự ủng hộ, giúp đỡ của quần.
Chúng nhân dân thì cơ quan điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc đã điều tra làm rõ và đến nay đã làm rõ ba đối tượng thực hiện hành vi cướp giật tài sản trong cái vụ án cướp giật tài sản nói trên. Và đến nay chúng tôi đã khởi tố tạm giam đối với hai đối tượng, còn một đối tượng chúng tôi đã khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can tạm giam, hiện đối tượng đang bỏ trốn. Chúng tôi đang tiến hành truy bắt đối tượng.
Và đặc biệt là phải truy bắt bằng được đối tượng để đưa ra xử lý trước pháp luật.
Đến nay, đối tượng Nguyễn Hoài Nam đã ra đầu thú, Nguyễn Văn Hùng đã bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Hùng và Nguyễn Hoài Nam khai nhận trước đó.
Ba đối tượng không có mối.
Quan hệ quen biết gì với nhau, do nợ nần, thiếu tiền tiêu xài cá nhân.
Hùng, Nam và Luân cùng tham gia nhóm Facebook Hội những người vỡ nợ muốn làm liều toàn quốc.
Từ đây, các đối tượng kết nối, rủ nhau đi cướp tài sản để lấy tiền tiêu xài.
Do tôi thiếu nợ lần lên có lên trên mạng quen được hai anh kia.
Thì hai anh kia rủ đi là vào ngân hàng để xem những ai rút khoản tiền lớn.
Rồi.
Báo tin cho họ để họ thực hiện hành vi cướp giật, rồi họ hứa sẽ chia tiền cho tôi.
Và sau khi tôi nhìn được có người rút tiền ra, xong rồi báo cho họ hình dáng của nạn nhân.
Thì họ bám theo thực hiện hành vi cướp giật, sau đó tôi từ ngân hàng về thẳng Hà Nội.
Thì vào ngày hôm đấy thì chúng tôi gồm 3 người.
Con bạc đi từ Hà Nội lên. Tôi có phân công một bạn là vào trong ngân hàng.
Những đối tượng chủ yếu là nữ, rút tiền như thế nào và báo ra cho bọn tôi ở ngoài.
Đợi và đi theo, chờ sơ hở để bọn tôi sẽ cướp giật.
Sau khi cướp được 1 tỷ đồng, các đối tượng chia nhau tiêu xài.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam đối với Hùng và Nam, ra quyết định khởi tố bị can.
Quyết định truy nã đối với Dương Đức Luân về tội cướp giật tài sản.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Phúc yêu cầu Dương Đức Luân sớm ra đầu thú.
Để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai vừa bắt đối tượng truy nã Trương Hữu Ngọc.
Quê tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, có tội cố ý gây thương tích sau 14 năm lẩn trốn.
Theo hồ sơ công an, vào ngày 31 tháng 10 năm 2010, do mâu thuẫn trong sinh hoạt.
Ngọc cùng nhóm bạn đã dùng hung khí đánh anh Hoàng Đức Vương.
Chú tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, gây thương tích 34% tại ấp 8 xã Bầu Cạn, huyện Long Thành.
Sau khi gây án, Ngọc đã nhanh chân bỏ trốn.
Đến ngày 2 tháng 7 năm 2011, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Thành.
Đã ra quyết định truy nã đối với Ngọc.
Mới đây, qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Long Thành đã bắt được Ngọc.
Khi đang lẩn trốn trên địa bàn huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Thời gian gần đây, lợi dụng nhu cầu của người xuất khẩu lao động.
Trong giải quyết các thủ tục pháp lý, tìm nhà ở, hỗ trợ việc làm.
Đặc biệt là làm visa giá rẻ.
Nhiều kẻ gian đã tận dụng thời cơ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác với loại tội phạm này.
Với kinh nghiệm 7 năm sinh sống làm việc tại Nhật Bản.
Trần Thị Kim Gương, 35 tuổi, trú ấp 1, xã Thạnh Hòa, huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Đã lên các hội nhóm trên mạng xã hội về xuất khẩu lao động để tìm kiếm con mồi.
Đánh vào tâm lý ham rẻ, muốn nhanh chóng, đơn giản thủ tục, Gương đã câu nhử, thường xuyên nhắn tin tương tác.
Tạo uy tín về chất lượng dịch vụ hỗ trợ làm visa.
Thậm chí còn gạ cho người lao động mượn tiền để làm thủ tục.
Bằng thủ đoạn trên, mới đây Gương đã chiếm đoạt 272 triệu đồng.
Của một phụ nữ nguyên quán Krongpa, Gia Lai, hiện đang lao động tại Nhật Bản.
Lấy một cái Facebook ảo, xong rồi em bình luận, xong rồi cái bạn bị hại.
Bạn đó mới nhờ em làm, em mới lấy một Facebook khác nữa.
Em bình luận, ý là em nói cho bạn đó tin, bạn đó làm bạn đó gia hạn visa này nọ đó.
Mà đó chuyển tiền cho em.
Gần đây, các đối tượng lừa đảo còn tạo website, Facebook nhái các công ty xuất khẩu lao động uy tín.
Đăng tải các hình ảnh đưa tiễn người lao động ở sân bay, đưa ra nhiều chương trình ưu đãi.
Với chi phí làm visa chỉ bằng một nửa so với công ty chính ngạch, khiến nhiều nạn nhân sập bẫy lừa đảo.
Nhanh chóng tiến hành các biện pháp phong tỏa tài khoản, truy xét, truy tìm đối tượng liên quan.
Tài khoản phạm tội.
Đồng thời đã cử các trinh sát đi địa bàn các tỉnh Long An, Bình Dương, Đồng Nai để tiến hành rà soát.
Sàng lọc các đối tượng nghi vấn để đấu tranh làm rõ.
Với những tài liệu và chứng cứ thu thập được, đối tượng thừa nhận về hành vi lừa đảo.
Năm 2023, số lượng lao động xuất khẩu trên địa bàn tỉnh Gia Lai là hơn 1.500 người.
Để tránh bị lừa đảo, người lao động cần hết sức tỉnh táo.
Khi có nhu cầu làm visa lao động cần tra cứu các doanh nghiệp dịch vụ được cấp giấy phép.
Tại Cục Quản lý Lao động ngoài nước.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội qua website www.dulab.gov.vn. Thưa quý vị, một người chết.
bộ lao động thương minh và xã hội qua website www dulap gov vn
Quan chức năng điều tra làm rõ. Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa yêu cầu công an thành phố phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo.
Tăng cường kiểm tra, ra soát những bất hợp lý trong tổ chức giao thông.
Tập trung nắm tình hình trật tự an toàn giao thông tại các khu vực trường học.
Các điểm xảy ra tai nạn giao thông, điểm tiềm ẩn tai nạn giao thông.
Và kiểm tra xử lý việc sử dụng phương tiện tham gia giao thông của học sinh trên địa bàn thành phố.
Công an tp Hồ Chí Minh được yêu cầu chỉ đạo.
Các lực lượng kiểm tra xử lý việc sử dụng phương tiện tham gia giao thông của học sinh.
Nhất là tại các bãi trông giữ phương tiện trong trường học, khu vực cổng trường.
Phối hợp nhà trường làm việc với phụ huynh và học sinh vi phạm để nhắc nhở.
Yêu cầu tăng cường quản lý, giáo dục, không để học sinh vi phạm và tái phạm.
Giả soát các trường hợp thanh thiếu niên học sinh có biểu hiện đua xe, tụ tập.
Gây dối trật tự công cộng đưa vào diện quản lý giáo dục tại cơ sở.
Công an tp Hcm cũng tiếp tục phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo.
Tăng cường phổ biến kiến thức và kỹ năng tham gia giao thông an toàn cho phụ huynh.
Khi chở trẻ em trên ô tô, mô tô, xe máy, đảm bảo mỗi trường học các cấp.
Mỗi học kỳ có ít nhất một buổi tuyên truyền phổ biến về trật tự an toàn giao thông.
Thưa quý vị, không tham của rơi, một học sinh lớp 12 trên địa bàn huyện Yên Phong.
Tỉnh Bắc Ninh đã trả lại hơn 600 triệu đồng cho người mất.
Vào khoảng 6 giờ 30 phút sáng ngày 12 tháng 3, trên đường từ nhà đến trường.
Đoạn qua tỉnh lộ 286 thuộc địa phận thôn Tiên Trà, xã Trung Nghĩa, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Em Nguyễn Bá Biển, học sinh lớp 12A7, trường Trung học phổ thông Nguyễn Trãi.
Nhặt được một cặp vải đen bên trong có 635 triệu đồng cùng các giấy tờ tùy thân.
Và thẻ ngân hàng của một người đàn ông ở xã Trung Nghĩa.
Ngay lập tức Biển đã đến công an xã Trung Nghĩa trình báo và giao nộp.
Tài sản đã nhặt được. Sau khi xác minh và liên hệ với chủ nhân của chiếc cặp này.
Công an xã Trung Nghĩa đã tham mưu Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã phối hợp cùng các ngành.
Đoàn thể xã và em Nguyễn Bá Biển trao trả lại số tài sản trên cho chủ nhân.
Hành động nhặt được của rơi trả lại cho người mất của em Nguyễn Bá Biển là một việc làm tử tế.
Mang tính nhân văn sâu sắc và rất đáng được trân trọng.
Việc làm tốt của em Biển cần được nhân rộng, lan tỏa trong cộng đồng.